Xin kính chào quý vị và các bạn.
Một hai ngày tới, thời tiết tại miền Bắc chịu sự chi phối của khối không khí lạnh.
Kết hợp với rãnh gió Tây trên mực 5.000 m.
Nên trời chuyển nhiều mây và giảm bớt nắng hành.
Sau đó từ ngày 27, khi rãnh gió Tây di chuyển hẳn ra biển.
Thì tình trạng khô hanh sẽ được lập lại.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực này duy trì ở ngưỡng là 18 hai mươi tám độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Cũng nhiều mây và trạng thái nắng hanh cũng được giảm đáng kể.
Do tác động của rãnh gió Tây trên cao.
Sau đó sang đến ngày 27 thì nắng hanh sẽ quay lại.
Khi hình thế gió Tây di chuyển hẳn về phía đông.
Còn về nhiệt độ tại đây chưa có nhiều biến động.
Với mức nhiệt độ trưa chiều đạt ở mức là 25 hai mươi 28 độ.
Các tỉnh ven biển Trung Bộ từ Hà Tĩnh đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới, chịu tác động bởi gió đông bắc.
Kết hợp với nhiễu động gió đông từ biển đẩy vào.
Nên có mưa rông trên diện rộng, có nơi có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Từ khoảng trưa chiều ngày 27, mưa giảm nhanh.
Khi hình thế gây mưa do nhiễu động gió đông không còn.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa cũng chịu tác động.
Của nhiễu động gió đông từ biển vào.
Nên trong 3 ngày tới có mưa rào và rông mạnh.
Cục bộ có mưa to đến rất to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh.
Sau đó từ ngày 27 thì mưa rông sẽ giảm nhanh.
Khi nhiễu động gió đông không còn.
Về nhiệt độ tại đây đạt ở mức là 21 đến 29 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong 1-2 ngày tới.
Cũng có mưa rào và rông rải rác.
Do nhiễu động của gió đông.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa.
Từ khoảng ngày 27 thì mưa sẽ giảm xuống diện vài nơi.
Ngày nắng nhiều.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại đây.
Giao động trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây trong 2 ngày tới.
Cũng có mưa rông rải rác vào lúc chiều tối.
Trong mưa rông cần đề phòng với tô lốc.
Và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Sau đó từ ngày 27 thì mưa sẽ giảm xuống diện vài nơi.
Còn về nhiệt độ trên khu vực.
đang ở mức hai mươi ba ba mươi ba độ